Cơ quan an ninh điều tra thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Đỗ Văn Thắng, 33 tuổi.
Trú tại phường Ngọc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng về hành vi làm giả giấy tờ và mẫu con dấu với số lượng lớn.
Thông qua công tác nắm tình hình, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hải Phòng phát hiện trên địa bàn quận Kiến An.
Xuất hiện một nhóm đối tượng chuyên làm giả giấy tờ, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Qua điều tra xác minh, ngày 21 tháng 7, các đơn vị chức năng của Công an thành phố Hải Phòng tiến hành bắt giữ đối tượng Đỗ Văn Thắng.
Khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ hai bộ máy tính, một máy scan, một máy in màu và hàng trăm giấy tờ đăng ký xe.
Giấy chứng nhận kiểm định ô tô, phôi bằng tốt nghiệp đại học, trung học phổ thông cùng hàng trăm con dấu giả.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã trực tiếp làm giả các giấy tờ để bán cho các đối tượng có nhu cầu sử dụng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục mở rộng vụ án để truy bắt các đối tượng có liên quan.